Theo quan niệm xưa, em bé nào có bàn chân bẹt, gan chân phẳng lì là có số phú quý, giàu sang và sung sướng.
Nhưng ngày nay, đó lại là một dạng dị tật phổ biến trên thế giới, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến thần kinh cột sống và sự phát triển sau này của trẻ.
Chị Trà My phát hiện con mình mang bàn chân bẹt từ khi 3 tuổi với các biểu hiện như đi không vững, hay ngã, chân đi chữ X.
Nhận thấy những biểu hiện lạ này, chị Trà My đã đưa con đến bệnh viện khám.
Qua thăm khám, bác sĩ chẩn đoán đôi bàn chân con chị Trà My bị vẹo ngón chân cái, đôi bàn chân bị lệch.
Và chỉ định đeo đế chỉnh hình giữ cho bàn chân ở đúng vị trí và ngăn chặn cấu trúc xương tụt xuống.
Qua cái chụp ảnh ở phòng khám ấy thì cũng có tầm soát này, sau đấy thì người ta cũng chỉ cho mình là cái hình ảnh chân của bạn ý là bẹt như thế nào.
Hai chân của bạn ấy thì bẹt hơi lệch nhau một chút xíu. Thì bác sĩ cũng có giải thích là cái tình trạng bẹt đấy thì nó cũng có thể ảnh hưởng lên đến các cái độ cân bằng phía trên của xương.
Cả cái cột sống của bạn ấy nữa.
Và bạn ấy thì cái chân của bạn ấy là cái cổ chân của bạn ấy bị xoay nên là cái đầu gối cũng bị xoay chụm vào nhau.
Thành cái chân, người ta hay gọi là cái chân chữ X ấy.
Bé nhà mình thì mình có cho bé đi cái đế chỉnh hình y khoa, thì từ lúc mà đi đế thì mình cũng thấy là bé đi lại là dễ dàng hơn.
Sau đấy thì mình cũng thấy là cái vòm lõm bàn chân của bé qua các cái cuộc kiểm tra ấy, thì nó cũng có phát triển tốt hơn.
Cháu bà Luyến cũng được phát hiện dị tật bàn chân bẹt.
Gần đây, bé thường hay đau mỏi bắp chân.
Đi đứng hay bị.
Té ngã, gót bàn chân cong vẹo.
Ngoài can thiệp bằng y khoa, hàng ngày bà Luyến hướng dẫn cháu những bài tập như đi nhón gót, cắp đồ chơi để giúp cải thiện bàn chân.
Sau khi tìm hiểu ở trên trang mạng là tôi thấy hai đứa cháu của tôi là có biểu hiện bàn chân bẹt.
Xoay đổ vào trong.
Và khi đi chơi, cho cháu đi chơi thì thấy cháu có biểu hiện là vấp ngã hay vấp ngã té hơn các bạn cùng trang lứa.
Thấy cháu có biểu hiện như thế thì gia đình cũng tập cho cháu đi giày, đi dép ở trong nhà.
Cho cháu tập thêm một số bài tập mà như là đi chân, đi kiễng chân ấy, đi quay đi quay lại nhiều lần, nhiều vòng ấy, đi thẳng.
Để giúp cháu cải thiện hơn.
Theo các chuyên gia, bàn chân bẹt là tình trạng lòng bàn chân bằng phẳng, không có hõm cong tự nhiên khi đứng trên mặt sàn.
Vòm bàn chân có cấu tạo gồm các cơ và dây chằng nối xương ở phần giữa, trước và sau thắt chặt.
Hầu hết trẻ sơ sinh đều có bàn chân bẹt, không có vòm bàn chân, do cấu trúc bàn chân của trẻ chủ yếu là các mô mềm.
Khi trẻ đến độ tuổi từ 2 đến 3 tuổi, vòm bàn chân sẽ bắt đầu phát triển hoàn thiện.
Ở giai đoạn này, nếu hõm bàn chân của trẻ vẫn chưa phát triển thì trẻ đã mắc chứng bàn chân bẹt.
Bàn chân bẹt của các trẻ em, đây là một hiện tượng mặt ở bàn gan chân phẳng, không có lõm.
Ở trẻ sơ sinh thì đây là một hiện tượng bàn chân bẹt sinh lý.
Nhưng và bắt đầu trong độ tuổi 2 đến 3 tuổi, khi trẻ bắt đầu tập đi thì sẽ hình thành vào gan chân.
Bàn chân của bé không hình thành móng cắn chân trong quá trình phát triển của cháu.
Mà gan bàn chân phẳng và không hình thành vòm gan chân thì người ta sẽ gọi là bàn chân bẹt.
Tại châu Á, có khoảng hơn 30% trẻ bị dị tật bàn chân bẹt.
Chứng bàn chân bẹt khiến xương ở cẳng chân xoay khi đi lại, chạy nhảy, khiến các khớp đầu gối cũng xoay lệch.
Từ đó dẫn đến đau, viêm hoặc thậm chí thoái hóa khớp.

Cũng có thể ảnh hưởng lên tới lưng, cổ, gây ra các rắc rối ở đó.
Nếu không được can thiệp, có thể dẫn đến cấu trúc bất thường ở ngón chân cái, gai gót chân, viêm cân gan chân.
Thực tế là không có bất cứ một cái phương pháp nào để ta có thể tránh hẳn khỏi tình trạng bàn chân bẹt, bởi vì các em nhỏ sinh ra đều có sẵn bàn chân bẹt.
Tuy nhiên, khi mà các bạn lớn lên và phát triển, chúng ta có thể giúp các cháu điều trị bàn chân bẹt.
Bằng cách là cho đi đế chỉnh hình cùng với giày và tập các bài tập tăng cường mô cơ chân.
Cụ thể hơn nữa là các con nên đi đế chỉnh hình từ 6 đến 8 tiếng mỗi ngày, cùng với việc tập luyện các bài tập tăng cường mô cơ chân trong khoảng 10 phút một ngày. Placing them in a shoe and doing corrective exercises. If they wear the orthotic 6 to 8 hours per day and
Với cách làm này thì chúng ta có thể chữa trị bàn chân bẹt một cách khá là hiệu quả.
Đặc biệt là ở bé ở độ tuổi từ 2 đến 6 tuổi.
Khi mà các bạn đã quá 6 tuổi thì tỷ lệ điều trị thành công nó sẽ thấp hơn một chút, cái quá trình điều trị sẽ khó khăn hơn một chút. then we can make the correction and make the correction quite nicely, especially in the ages between 2 and
Nhưng điều này cũng không có nghĩa là chúng ta không thể điều trị được. A little more difficult, but not impossible.
Bàn chân bẹt ở trẻ nhỏ có thể được điều chỉnh khi được điều trị sớm và đúng.
Phương pháp điều trị hiệu quả nhất hiện nay là dùng đế chỉnh bàn chân đặt trong giày.
Để đạt mức độ hiệu quả cao, đế này làm theo số đo bàn chân của từng người, theo phương pháp đo quét chính xác đường cong của vòng bàn chân.
Và được các bác sĩ chuyên khoa về điều trị chân làm thủ công.
Khi đi đế chỉnh.
Hình chân này, triệu chứng bàn chân bẹt không phát triển thêm, đồng thời phòng ngừa những bệnh sau trẻ gặp phải như đau khớp gối và đau lưng.